Chúng tôi còn được người cung cấp khuyến mại cho rất nhiều bản
tại thanh xuân người tiếp nhận thông tin cho biết địa chỉ này chỉ là chi nhánh
và giới thiệu chúng tôi đến một địa chỉ khác trên đường phạm tuấn tài quận cầu giấy hà nội
Chúng tôi đã tìm đến trường ở số 70 Giáp Nhất, Thanh Xuân, Hà Nội.
Tại Thanh Xuân, người tiếp nhận thông tin cho biết địa chỉ này chỉ là chi nhánh và giới thiệu chúng tôi đến một địa chỉ khác trên đường Phạm Tuấn Tài, quận Cầu Giấy, Hà Nội. Chị có thể lên nhân viên tại thì bọn em ở đây Ở trên Phạm Tuấn Tài. Trên kia thì là ở đâu ạ? Phạm Tuấn Tài. Chị cho em số điện. 0963. 0963. 963. 934. 934 934 669 669. 669. Chị ơi, ở Phạm Tuấn Tài là địa chỉ là bao nhiêu ạ? 66/61. 66/61. 6/61 Phạm Tuấn Tài. Chị ơi, chị Thủy này thì là chức vụ gì ạ? Chị là Phó hiệu trưởng. Tuy nhiên tại đây,
chúng tôi đã chuyển lên địa chỉ của trường theo lời nhân viên công ty giáo dục
Tạo như nấu ăn, làm đẹp, mang tên công ty giáo dục. Số 6.
khi vào hỏi gặp đại diện của nhà trường thì nhân viên này cho biết
ban giám hiệu đi vắng hết không có ai ở nhà nếu gặp phải hẹn trước

vì các thầy cô có thể đi ở các địa điểm khác nhau
Trường thì nhân viên này cho biết ban giám hiệu đi vắng hết, không có ai ở nhà, nếu gặp phải hẹn trước. Sếp chị thì có thể là không có mặt ngày hôm nay ở đây ạ. Có chị Thủy ở đây chị hiệu trưởng. À, em không rõ lắm. Vâng, chị chủ động giúp em. Ở đây mình không có phòng ban giám hiệu ở đây. Thứ nhất là thầy hiệu trưởng và hiệu phó thì thứ nhất và cô hiệu phó thì thực sự là bọn em không dành vì các thầy cô hôm nay có ở tại địa điểm không, vì các thầy cô có thể là đi ở các địa điểm khác nhau. Thành thử ra cái vấn đề đấy thì các sếp lãnh đạo có bao giờ báo cho bọn em nhân viên ở dưới.
Chúng tôi quyết định gọi điện cho cô Thủy, hiệu phó trường Văn Lang.
Cô Thủy cho biết đang đi công tác và hẹn gặp vào một ngày khác.
Tại vì đoàn chị đang đi công tác ở dưới Hải Phòng em ạ.
Nếu mà được thì có thể là em xem là hôm nay thứ hai và thứ tư.
Mọi người mới quay về.
Rồi có gì để đến thứ tư đi nhá em nhá.
Thứ tư thì khoảng buổi sáng hay buổi chiều thì em qua gặp chị được ạ?
tầm mười mười bốn
Không, không, buổi chiều đi em ơi.
Khoảng tầm 2 giờ 30.
2:30 vẫn địa chỉ ở Phạm Tuấn Tài đúng không chị? Ừ.
Không, em đến lô 14, 15 khu đô thị Tân Tây Đô.
Theo lời hẹn của cô Thủy, phó hiệu trưởng nhà trường.
Chúng tôi có mặt tại địa chỉ lô 14.
Khu đô thị Tân Tây Đô, Hoài Đức, Hà Nội.
Người làm việc với chúng tôi là ông Hứa Xuân Đồng, hiệu trưởng nhà trường.
Đồng thời là người có chữ ký trong chứng chỉ.
Ông Đồng khẳng định đây là chứng chỉ giả.
Cái chứng chỉ này thì không phải do trường cấp ra.
Thứ nhất là đặc điểm nhận dạng với cái chứng chỉ này rất đơn giản.
Một là cái dấu đóng dấu trên khuôn mặt này thì là bị che khuất.
thứ hai là cái chữ ký của bên ban giám hiệu hiệu trưởng là không đúng
Ký của bên ban giám hiệu, hiệu trưởng là không đúng.
Vì vậy nên là chứng chỉ này là hoàn toàn là chứng chỉ giả.
Ông Đồng cũng cho biết, nhà trường nhận được rất nhiều thông báo về việc giả mạo chứng chỉ do trường cấp.
Chủ yếu là đến từ các văn phòng công chứng.
Vì quá nhiều và việc xử lý mất thời gian nên nhà trường cũng đành chịu.
Không có giải pháp gì mà chỉ biết trông chờ vào cơ quan chức năng.
Trong cái thời gian qua thì nhà trường nhận được rất là nhiều các văn bằng chứng chỉ mà mang tên của nhà trường.
Nhưng là đấy là văn bằng và chứng chỉ giả.
Vì vậy nên là nó làm ảnh hưởng rất lớn đến nhà trường.
Vì vậy chúng tôi cũng đề nghị cơ quan bộ ngành có thể rằng là rà soát và điều tra lại những cái đối tượng mà mạo danh chữ ký.
Cũng như là văn bằng của nhà trường để đưa ra trước pháp luật.
Chúng tôi tiếp tục di chuyển đến phòng công chứng số 1 Bà Triệu.
Địa chỉ công chứng cho các bản photo được gửi kèm chứng chỉ.
Ngay khi nhận được các văn bản, đại diện văn phòng khẳng định các bản công chứng đều là giả.
Bản sao này.
Nó hoàn toàn khác so với cái hình thức mà bản sao mà ở phòng công chứng số 1.
Cho nên là ngay khi chị đưa là tôi có thể khẳng định luôn là đây không phải là bản sao của phòng công chứng số 1.